Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đồng chí Bô Viêng Kham Vông Đa Ra, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ của Lào.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng nhằm thúc đẩy hợp tác về khoa học công nghệ giữa hai nước.
Mong mối quan hệ hợp tác trên lĩnh vực này ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Thủ tướng nêu rõ, với trách nhiệm và tình cảm, Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ Lào phát triển khoa học công nghệ.
Trước hết là đào tạo nguồn nhân lực khoa học công nghệ cho phía Lào, hỗ trợ kinh phí đào tạo cán bộ của phía Lào sang Việt Nam nghiên cứu học tập.
Bộ trưởng Bô Viêng Khăm Vông Đa Ra cho biết, đoàn Bộ Khoa học Công nghệ Lào lần này sang Việt Nam đã đến thăm và làm việc.
Tại Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam và được đón tiếp hết sức trọng thị, nồng ấm.
Phía Việt Nam hợp tác chặt chẽ và giúp đỡ hiệu quả Lào với nhiều dự án khoa học công nghệ đạt hiệu quả cao.
Trong đó có dự án tăng cường năng lực cho Viện Khoa học Quốc gia Lào.
Chí bày tỏ lòng cảm ơn Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã giúp đỡ Lào trong nhiều năm qua trên nhiều lĩnh vực nói chung.
Lĩnh vực khoa học công nghệ nói riêng. Mong phía Việt Nam tiếp tục giúp đỡ phía Lào phát triển khoa học công nghệ.
Mong Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục ủng hộ, tạo điều kiện để Viện Khoa học Công nghệ.
Hai nước thúc đẩy hợp tác, nhất là đào tạo nguồn nhân lực khoa học công nghệ cho Lào.